Kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chuyển sang thông tin về công tác phòng chống dịch tại An Giang.
Sau 3 ngày người dân được đi lại bình thường thì An Giang lại tái thực hiện giới nghiêm ban đêm do xuất hiện ổ dịch Covid-19 nguy hiểm.
Ngày 23 tháng 10, ông Lê Văn Phước, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang, đã ký công văn khẩn về việc tiếp tục thực hiện giới nghiêm trong phạm vi toàn tỉnh từ 20 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau, do trên địa bàn tỉnh xuất hiện ổ dịch.
Văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cho biết không áp dụng quy định này đối với các đơn vị phải bố trí lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch và phóng viên, biên tập viên của các cơ quan báo chí thường trú trên địa bàn.
Các lực lượng đảm bảo an toàn thông tin, an ninh mạng.
Các phương tiện vận tải thủy, bộ vận chuyển hàng hóa thiết yếu, những cán bộ công chức, viên chức tham mưu xử lý công việc và những trường hợp khẩn cấp khác.
Ngoài ra, các điểm tổ chức tiêm vaccine phải bố trí giãn cách hợp lý giữa những người đến tiêm, tổ chức lịch hẹn tiêm theo giờ, đợt, người đến tiêm không đến sớm, đeo khẩu trang, đảm bảo nguyên tắc 5K.
Không để tình trạng tập trung đông người ung ứ tại các điểm tiêm gây nguy cơ lây nhiễm chéo.
Thưa quý vị.
Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ để bảo vệ bản thân cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại